Cao hơn nữa cái công tác hiệu quả công tác quản lý nhà nước về tài nguyên và môi trường.
Đặc biệt là tài nguyên và môi trường vùng ven biển, phòng chống thiên tai cũng như ứng phó biến đổi khí hậu.
Nếu như trước đây, người dân chặt phá rừng ngập mặn, tận diệt hệ sinh thái.
Thì bây giờ người dân chuyển sang việc bảo vệ, sống chung và phát triển rừng ngập mặn.
Từ chỗ chưa xác định đúng giá trị của rừng ngập mặn trong phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định dân sinh cho tới chỗ coi rừng ngập mặn là một cơ sở để đầu tư, phát triển bền vững ở nhiều địa phương.
Từ đó có thể thấy các dự án MFF tại Việt Nam đã mang lại sự chuyển biến rõ rệt.
Dù kết quả có thể chưa nhiều, chưa lớn.
Nhưng những thành quả đạt được này sẽ góp phần vào những bài học kinh nghiệm của các nước thành viên.
Qua đó sẽ giúp nhân rộng mô hình tới nhiều quốc gia.
Góp phần vào công cuộc ứng phó, thích ứng với biến đổi khí hậu toàn cầu.
Và để thảm họa tương tự như trận sóng thần.

Tại Ấn Độ Dương sẽ không còn diễn ra nữa.
Quý vị thân mến, biến đổi khí hậu đã và đang đòi hỏi chúng ta phải có nhiều sáng kiến thực tiễn và quyết liệt hơn.
Để có được những biện pháp thích ứng hiệu quả hơn, giảm thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra.
Thành phố Hà Nội vẫn luôn phải chịu cảnh nước sinh hoạt không bảo đảm chất lượng.
Thậm chí nước còn bị nhiễm arsen, amoni gấp nhiều lần ngưỡng cho phép.
Người dân tại đây đã nhiều lần kiến nghị lên các cấp chính quyền.
Và đang mong mỏi từng ngày để có được nguồn nước bảo đảm cho sinh hoạt hàng ngày.
Tôi đang có mặt tại khu đô thị Tân Tây Đô, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Theo phản ánh của người dân nơi đây thì trong 5 năm qua, người dân nơi đây không được sử dụng nguồn nước sạch.
Theo đúng như chủ đầu tư cam kết.
Cứ 2 đến 3 tháng một lần, anh Trần Đức Thiện lại phải thực hiện việc kiểm tra hệ thống lọc tổng ở nhà mình.
Thường sau 2 tháng thì các cục lọc sẽ đóng cặn và nước trong hệ thống lọc sẽ có màu vàng đục.
Với những thiết bị vệ sinh không có hệ thống lọc thì chất bẩn đóng cặn thành màu đen.
Gia đình anh Thiện cũng như nhiều hộ dân khác về sinh sống tại khu đô thị đã nhiều năm.
Và cũng từng ấy thời gian phải sống chung với nguồn nước sinh hoạt không bảo đảm.
Đối với cái hệ thống mà lọc tổng này thì bà con chỉ dám sử dụng nguồn nước đó để làm nguồn nước tắm rửa.
Và đối với lọc RO thì chúng ta lọc tiếp cơ cấu lọc RO thì bà con mới dám dùng nguồn nước này để là dám rửa ráy, rửa rau, rửa cộ.
Và đối với nguồn nước mà bà con sử dụng thường xuyên thì bà con lại phải đi mua bình nước về để nấu nướng.
lại phải mua thêm nước khác để phục vụ ăn uống.
Nên hàng tháng, mỗi gia đình ở đây tốn thêm từ 1,5 cho đến hơn 2 triệu đồng tiền nước.
Nhà không có điều kiện thì dùng tạm nước lọc từ máy ro.
Nhưng chất lượng nước qua lọc ro vẫn khiến người dân e ngại.
Nguồn nước cấp vào nó bị nhiễm nặng rồi.
Thì qua cái lọc RO thì để tạo nên sự tin tưởng cho bà con yên tâm hơn thôi.
Chứ còn chúng tôi đã lấy đúng nguồn.
Nước từ cái vòi lọc RO mang đi kiểm định cũng không đạt được chất lượng.
Người dân lựa chọn nơi đây để an cư bởi điều kiện cơ sở hạ tầng bảo đảm.
Thế nhưng nội dung mà chủ đầu tư quảng cáo là tiêu chuẩn nước Nhật Bản.
Thì có lẽ là viễn cảnh trong một tương lai xa.
Người dân không thể ngờ được nguồn nước mà chủ đầu tư quảng cáo là bảo đảm.
Lại bị nhiễm arsen, amoni vượt ngưỡng tiêu chuẩn gấp nhiều lần.
Dân cư tại đây đã dùng nhiều giải pháp như căng băng rôn, khẩu hiệu, đòi chủ đầu tư khắc phục.
Cũng như gửi đơn kêu cứu tới nhiều cấp chính quyền.
Cuối tháng 8 vừa qua, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội đã có cuộc gặp mặt với các bên.
Để tìm giải pháp khắc phục vấn đề này.
Người dân không được tham gia, kể cả là cử tọa đối với cuộc họp đó.
Và tại cái cuộc họp này thì chúng tôi qua các cái phương tiện thông tin đại chúng, đặc biệt là trực tiếp.
Từ đài truyền hình rồi báo Lao Động.
Thì chúng tôi cũng đã được biết rằng là lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Đan Phượng.
Cũng như là lãnh đạo Sở Xây dựng đã đưa ra các cái thông điệp hết sức là mạnh mẽ, quyết liệt.
Nhằm bảo vệ các quyền lợi cho cư dân.
Và yêu cầu chủ đầu tư cần phải có trách nhiệm đến cùng đối với lại người dân khi đã bán nhà cho người dân.
Dù chậm nhưng chính quyền địa phương đã vào cuộc.
Trong việc yêu cầu chủ đầu tư khắc phục tình trạng ô nhiễm nguồn nước cho người dân nơi đây.
Người dân nơi đây mong mỏi tình trạng ô nhiễm nguồn nước này sớm được khắc phục.
Để người dân có một cuộc sống xanh, sạch hơn.
Hơn 5 năm qua, mỗi ngày, người dân khu đô thị Tân Tây Đô đều phải dùng nguồn nước sinh hoạt ô nhiễm.
Dù biết nước sinh hoạt bẩn có thể mang lại rất nhiều hệ lụy đến sức khỏe.
Để bảo đảm quyền được sống xanh, sạch cho nhân dân.
Thì rất cần những giải pháp giải quyết triệt để từ phía cơ quan, đơn vị chịu trách nhiệm. Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những.
Hiện vẫn đang là nơi có số lượng gấu bị nuôi nhốt lấy mật nhiều nhất trên cả nước.
Trong khuôn khổ các hoạt động tuyên truyền nhằm chấm dứt tình trạng trên.
Vừa qua, Tổ chức Động vật châu Á đã phối hợp với trường tiểu học Phụng Thượng.
Và Tri cục Kiểm lâm Hà Nội trồng các cây thảo dược thay thế mật gấu.
Tại vườn sinh học của trường tiểu học Phụng Thượng.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây. Vườn cây thảo.
Chúng tôi thấy là đây là một cái hoạt động tích cực.
Thứ nhất là về phía nhà trường chúng tôi cũng có một cái vườn để mà dạy các em trong cái môn tự nhiên và xã hội.
Thế thông qua cái dạy đó thì cũng biết được tác dụng của một số cái cây thảo dược thay thế cho mật gấu.
Và cái tác dụng nữa đó là cái việc tuyên truyền đối với các em về cái bảo vệ động vật hoang dã, đó là loài gấu.
Ngay từ sáng sớm.
Nhưng.
Em học sinh đã sẵn sàng để tham gia trồng cây thảo dược.
Với sự giúp sức của chính các thầy cô giáo trong trường.
Những thành viên của Tổ chức Động vật châu Á.
Và cả những cán bộ của Chi cục Kiểm lâm Hà Nội.
Những cây thảo dược đã nhanh chóng được trồng.
Tạo nên một khu vườn xanh mát.
Sau khi hoàn thiện khu vườn.
Các em nhỏ cũng sẽ cùng nhau chia lịch trực nhật.
Và tự tay chăm sóc cho chính các cây thuốc thảo dược thay thế mật gấu này.
Hôm nay con trồng được cây bạch chỉ ạ.
Buổi trồng cây hôm nay.
Ta mang lại cho con kiến thức là.
Ta không nên lấy mật gấu.
Để chữa bệnh, chúng ta nên trồng cây được thảo dược như này ạ.
Trước thì tổ chức động vật châu Á.
Đã về tổ chức cho các em vẽ tranh.
Thế rồi thì chơi các cái trò chơi.
Về bảo vệ các loài gấu.
Thì chúng tôi cũng thấy là thông qua cái tổ chức hoạt động này thì.
Các em cũng đã là một cái tuyên truyền viên.
Về tuyên truyền với người lớn.
Với gia đình.
Ở trong gia đình cũng như là cộng đồng xã hội.
Thì đối với cái nhận thức này.
Thì chúng tôi cũng đã thấy là.
Người lớn và trong dân.
Cũng có phần nào.
Đã nhận thức rõ về.
Bảo tồn cái động vật hoang dã đó là loài gấu.
Khi nói về công tác tuyên truyền.
Thì chúng ta biết là chúng ta phải tuyên truyền lâu dài.
Không thể một ngày một đêm.
Mà giải quyết những cái việc mà.
Như việc nuôi gấu hoặc chỉ một gấu.
Vì thế chúng tôi rất kiên trì.
Trong cái tại xã Phương Thượng này.
với chúng tôi rất kiên trì
Và chúng tôi thấy hiện nay.
Người dân dần dần đó.
Người ta bắt đầu là am hiểu hơn.
Về tại sao là tại có một cái tổ chức.
Đến xã Phụng Thượng hàng tháng.
Để tuyên truyền cho những bà con.
Về những cây thuốc có tác dụng thay mật gấu.
Và chúng tôi thường thấy là.
Những cái sự kiện đấy là chúng tôi.
Thường nhận được khoảng 200 đến 300 người dân.
Đến để xem.
Những cái cây thuốc có tác dụng thay mật gấu.
Mà khi chúng tôi bắt đầu.
Thì hầu như là chẳng có ai đến cả.
Thì tôi thấy là càng ngày.
Người dân người ta càng tiếp cận.
Chúng tôi hy vọng là trong một ngày sớm nhất là.
Là xã Phượng Thượng không còn cái việc.
Mà sử dụng một câu nữa.
Thời gian qua, Tổ chức Động vật châu Á.
Đã triển khai nhiều hoạt động.
Nhằm giảm thiểu tối đa việc sử dụng mật gấu.
Trong Đông y thông qua nhiều hình thức tuyên truyền.
Phổ biến tác dụng của cây thảo dược.
Thay thế cho mật gấu.
Xây dựng vườn cây thảo dược thay thế mật gấu.
Tại trường tiểu học Phụng Thượng.
Cũng là giúp các em nhỏ hiểu hơn.
Về tầm quan trọng của việc bảo tồn loài gấu.
Tại Việt Nam.
Và để chính các em trở thành những tuyên truyền viên nhỏ tuổi.
Trong gia đình và cộng đồng.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại.
Trong chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.